Tố giác tội phạm. Tuy nhiên, ngoài việc xử lý của cơ quan chức năng thì vai trò của gia đình và nhà trường cùng các tổ chức đoàn thể xã hội trong quản lý giáo dục là hết sức quan trọng và cần thiết.
Bởi ngoài tính răn đe, phòng ngừa trong xử lý, nhà trường và gia đình cần giám sát chặt chẽ giờ giấc, hoạt động của con em mình, kịp thời uốn nắn và ngăn chặn những suy nghĩ lệch lạc của con cái.
Có như vậy mới hạn chế được tình trạng thanh thiếu niên vi phạm pháp luật.